Của các địa phương khác, vị này cho biết. Tương tự, bà Nguyễn Thị Ánh Lan, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Quảng Ngãi khẳng định, đơn vị đang phối hợp rà soát, lập phương án tạo cơ hội việc làm cho người dân về quê tránh dịch COVID-19, chứ chưa có phương án đưa người lao động quay lại Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam làm việc.
Chủ một doanh nghiệp tại Sóc Trăng thì nhận định số lượng người muốn trở lại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai để làm việc rất thấp, chỉ có khoảng 30% là có nhu cầu quay lại thành phố.
Nhưng với tình hình đi lại khó khăn, nhiều người đã bỏ ý định đó.
Ông cho biết bởi sau đợt giãn cách dài, thất nghiệp, vất vả lắm mới quay trở lại được quê, tâm lý của mọi người đa phần là lo sợ lặp lại cảnh ngộ này một lần nữa.
Hơn nữa, làm việc tại quê dù thu nhập bằng nửa trên thành phố, chi phí ở đây cũng nhẹ hơn, cùng lắm thì có đất đai, sông nước tự cung, tự cấp.
Chưa kể sau đợt dịch này, nhiều doanh nghiệp sẽ chuyển dịch về các địa phương nhiều hơn.
Khi đó việc làm, nhất là với người lao động đã có tay nghề cũng dễ dàng hơn, doanh nhân này cho hay.
Anh Tiến, một kỹ thuật viên lành nghề của công ty ô tô có trụ sở tại thành phố Thủ Đức, đã kẹt lại quê Tiền Giang 4 tháng nay, nghe thông báo công ty hoạt động trở lại từ ngày 1 tháng 10.
Anh hào hứng chỉ mong quay trở lại làm việc.
Tôi liên tục liên hệ với bộ phận nhân sự của công ty để nhờ hướng dẫn thủ tục, nhưng phải đăng ký với địa phương và sẽ được đưa đón chung với những lao động khác, không thể tự di chuyển, kỹ thuật viên này cho biết.
Tuy nhiên, 10 ngày qua, anh Tiến vẫn chưa nhận được hướng dẫn cụ thể.
Ngoài việc muốn lên thành phố làm việc, anh còn mong có cơ hội được tiêm vaccine.
Hiện nay, bên cạnh dòng người ồ ạt từ thành phố Hồ Chí Minh về quê, nhiều lao động lại có nhu cầu quay trở lại thành phố để tiếp tục làm việc.
Tuy nhiên, việc tìm đầu mối liên hệ, đăng ký danh sách giữa doanh nghiệp với tp hcm và các tỉnh thành khác vẫn gặp nhiều khó khăn.
Mắc kẹt ở thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang 5 tháng nay, anh Hoàng Sang ở Sóc Trăng, một nhân viên của doanh nghiệp trong ngành dịch vụ ăn uống.
Sốt sắng tìm cách quay lại tp hcm để làm việc.
Anh quyết định ngày mười tháng 10, sau khi chuẩn bị xong xuôi giấy xét nghiệm SARS-CoV-2, chứng nhận đã tiêm vaccine và giấy mời đi làm trở lại của công ty.
Sẽ đi xe cá nhân vào thành phố. Một số người chuẩn bị đủ giấy tờ như vậy đã vào được thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tôi đã tiêm một mũi vaccine covid 19 được 7 tuần, cũng phải đánh liều thôi, không thể nằm chờ chết đói được, mặc dù nghỉ dịch công ty vẫn hỗ trợ.
Anh nói và cho biết công ty của anh ở quận 7 đã hoạt động lại được nửa tháng này.
Theo anh Sang.
Quan trọng nhất vẫn là xét nghiệm và tự biết bảo vệ bản thân mình. Hiện từ Mỹ Tho đến Thành phố Hồ Chí Minh.
Anh Sang tính toán sẽ phải đi qua hai chốt ở hai địa phận Long An và Tiền Giang.
Còn chốt ở cửa ngõ Sài Gòn chắc sẽ dễ hơn vì địa phương này đang cần nhân lực, anh cho biết.
Tương tự, mấy ngày nay, chị Thu Hằng ở thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương là lao động tự do.
Cũng hỏi thăm nhiều người về cách di chuyển vào tp hcm, nghe thông tin tp hcm sẽ đón công nhân.
Nhưng không biết làm cách nào, hỏi phường thì được hướng dẫn liên hệ công ty lập danh sách gửi cơ quan chức năng và chờ xe đưa vào thành phố.
Nhưng là lao động tự do thì tôi không biết liên hệ ai, chị thắc mắc và cho biết đã tiêm vaccine một mũi được hơn 30 ngày.
Thực tế không chỉ anh Tiến, anh Sang, chị Hằng mà rất nhiều người lao động ở miền Trung, miền Tây đang gấp rút hỏi thông tin.
Cách thức để quay lại tp hcm làm việc, một số chia sẻ vẫn bị mắc kẹt ở tỉnh.
Chưa được tiêm vaccine và không biết làm cách nào để được tiêm vaccine đủ điều kiện quay lại tp hcm.
Một số khác cho biết đã tự đi xe máy đến tp hcm để làm việc trở lại.
Chị Thảo ở Bình Thuận, nhân viên y tế cho biết chị vừa đi xe máy từ quê vào thành phố vài ngày trước.
May mắn đã tiêm hai mũi nên việc di chuyển qua các chốt cũng dễ dàng.
Trước khi đi, tôi chuẩn bị giấy xét nghiệm, thêm giấy đi đường và giấy mời của công ty.
Chị kể, chị cũng nói thêm, quyết định quay lại tp hcm làm việc khiến gia đình mình ai cũng lo lắng.
Nhưng đây là công việc không làm thì không có tiền để nuôi con với gia đình.
Ông Bùi Hòa An, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết ở công văn 3232 của Ubnd tp.
Có phương án vận chuyển người lao động giữa các tỉnh đến tp hcm để làm việc.
Theo đó, người lao động là người mắc COVID-19 và đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Hoặc đã tiêm vaccine ít nhất một mũi đối với vaccine tiêm hai mũi thì được quay lại thành phố.
Đối với lao động thuộc doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao muốn vào thành phố làm việc.
Ông An cho biết các doanh nghiệp có nhu cầu vận chuyển sẽ gửi phương án vận chuyển.
Về Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện, ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Hoặc bộ ngành quản lý để rà soát tổng hợp gửi Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Để triển khai đưa đón người lao động về thành phố.
Về phương tiện vận chuyển lao động phải di chuyển bằng ô tô trên 10 chỗ.
Và Sở Giao thông Vận tải tp hcm sẽ cấp giấy nhận diện có mã QR.
Và thông báo đến các tỉnh thành phố và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh sẽ phối hợp thực hiện, ông cho biết.
Đối với lao động tự do muốn quay lại thành phố, ông An cho biết đối tượng này thuộc phương thức vận chuyển thứ ba.
Trong văn bản 3231 của Ủy ban nhân dân tp hcm vào ngày 30 tháng 9.
Dự kiến từ ngày 1 tháng 11, thành phố sẽ tổ chức chuyến xe khách cố định.
Đi từ bến xe khách ở các địa phương đến bến xe miền Đông và bến xe miền Tây của tp hcm.
Tần suất hoạt động của xe khách chỉ tối đa 4 chuyến một ngày một tuyến.
Các đối tượng này cũng phải thực hiện theo quy định của chỉ thị 18.
Như là F đã khỏi bệnh trong vòng 180 ngày, tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải đã cho biết.
Thưa quý vị, liên quan đến vấn đề này, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị các đơn vị.
Chỉ đạo công đoàn cơ sở thương lượng với người sử dụng lao động trong việc ban hành các chế độ.
Chính sách giữ chân người lao động.
Trong đó, một trong những chính sách được cho là sẽ lôi kéo được người lao động.
Quay trở lại tp hcm làm việc.
Đó là sẽ trả lương tạm nghỉ việc cho người lao động trong những ngày họ bị mắc kẹt do dịch bệnh.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã có văn bản gửi công đoàn địa phương, công đoàn ngành.
Về các giải pháp giữ chân lao động trong bối cảnh những đoàn người rời tp hcm.
Bình Dương, Đồng Nai về quê ngày càng đông trong thời gian qua.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động, do ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh.
Thời gian qua, một bộ phận công nhân lao động rời tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai.
Và các khu công nghiệp trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam về quê tự phát.
Tình trạng trên có thể gây nhiều hệ lụy liên quan đến an toàn khi di chuyển.
Làm tăng nguy cơ thiếu hụt lao động phục vụ phục hồi sản xuất kinh doanh.
Trước tình hình này, Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động yêu cầu các đơn vị đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động, thuyết phục bằng nhiều hình thức, cách thức khác nhau để động viên người lao động.
Tiếp tục trở lại doanh nghiệp khi doanh nghiệp bắt đầu sản xuất.
Các đơn vị chỉ đạo công đoàn cơ sở bàn bạc, thương lượng với người sử dụng lao động.
Trong việc ban hành các chế độ, chính sách giữ chân người lao động như trả lương tạm nghỉ việc.
Hỗ trợ tài chính để người lao động tiếp tục duy trì, tổ chức cuộc sống gia đình.
Tăng lương, thưởng, phúc lợi khi doanh nghiệp đi vào sản xuất có hiệu quả.
Nhắn tin hoặc viết thư mời người lao động đã về quê sớm trở lại làm việc.
Bố trí phương tiện đón người lao động từ các địa phương hoặc chi trả.
Hỗ trợ tiền đi đường, các chi phí khác khi trở lại doanh nghiệp, tiếp tục triển khai các gói hỗ trợ.
Tổng Liên đoàn Lao động, các chương trình hỗ trợ của địa phương, tăng cường xã hội hóa nguồn lực hỗ trợ người lao động đặc biệt khó khăn.
Hoặc người lao động đã về quê nay trở lại doanh nghiệp gặp khó khăn.
Giúp người lao động có điều kiện để bám trụ, sẵn sàng đồng hành với người sử dụng lao động.
Phục hồi sản xuất kinh doanh.
Các đơn vị chủ động đề nghị chính quyền địa phương tạo điều kiện thuận lợi.
Trong việc xác nhận làm các thủ tục để người lao động có nhu cầu trở lại làm việc cho doanh nghiệp.
Đảm bảo quy định của chính phủ về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thưa quý vị, như vậy những quy định cũng đã khá rõ ràng.
Người lao động chỉ còn chờ sự hỗ trợ nhiệt tình hơn nữa từ phía chính quyền địa phương.
Thì những công nhân chắc chắn sẽ sớm quay trở lại guồng sản xuất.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
Hãy bấm like, share và theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nếu quý vị thấy nội dung hữu ích.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
hãy bấm like share và theo dõi kênh youtube báo sức khỏe và đời sống